Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo các sở giao thông vận tải.
Triển khai các hình thức bán vé, niêm yết giá vé công khai, có biện pháp tránh đầu cơ, buôn bán vé và tăng giá vé trái quy định.
Nâng cao chất lượng vận tải hành khách, đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao trong dịp nghỉ lễ.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các lực lượng chức năng cần tập trung xử lý các hành vi vi phạm lòng lề đường và hành lang an toàn giao thông.
Giải tỏa các điểm có nguy cơ ùn tắc giao thông trên các tuyến quốc lộ trọng điểm, kiểm tra chỉ đạo các trạm thu phí đường bộ.
Tổ chức phân luồng giao thông, có phương án tăng cường nhân lực, thiết bị phục vụ thu phí nhanh chóng, có biện pháp xử lý linh hoạt khi mật độ phương tiện tăng.
Đối với Cục Đường sắt Việt Nam, Bộ yêu cầu các đơn vị này chỉ đạo các phòng ban chức năng xây dựng kế hoạch bán vé chạy tàu hợp lý.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra đường sắt phối hợp với chính quyền địa phương có đường sắt đi qua, tổ chức ranh giới tăng cường bảo đảm an toàn giao thông.
Nhất là tại các điểm giao cắt đường bộ với đường sắt, các lối đi tự mở, đường ngang không có rào chắn, người gác.
Tăng cường giám sát đội ngũ nhân viên phục vụ chạy tàu, nhất là đội ngũ trực ban, lái tàu, gác đường ngang.